Trong khi đó, bão Idalia ngày hôm qua đã quét qua bang Florida, miền nam nước Mỹ, gây ra mưa lớn tại nhiều nơi, thậm chí biến nhiều đường phố trở thành sông.
Chính phủ Mỹ ngay sau đó đã ban bố tình trạng khẩn cấp về y tế công tại bang Florida do tác động của bão, đồng thời điều động 68 nhân viên khẩn cấp tới khu vực này.
chính phủ mỹ ngay sau đó đã ban bố tình trạng khẩn cấp về y tế công tại bang florida do tác động của bão đồng thời điều động sáu mươi tám nhân viên khẩn cấp tới khu vực này
trong khi đó bão italia ngày hôm qua đã quét qua bang florida do tác động của bão đồng thời điều động sáu mươi tám nhân viên khẩn cấp tới khu vực này